Tại Bắc Ninh, Công an huyện Thuận Thành đã khởi tố bị can một đối tượng gá bạc và 8 đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh chắn ăn tiền. Trước đó, tại nhà anh Đỗ Văn Thịnh ở xã Nguyệt Đức, huyện Thuận Thành, lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức đánh chắn.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo